Với đàn ông, kỹ thuật thực hành thủ dâm có thể làm tăng khả năng kiểm soát xuất tinh và ngăn ngừa tình trạng xuất tinh sớm.
Ngoài ra, thủ dâm còn được coi là một lựa chọn sức khỏe tình dục.
Những người có thái độ tích cực, cởi mở về tình dục, giới tính và chuyện thủ dâm thường có xu hướng bảo vệ mình tốt hơn trong việc ngăn ngừa bệnh truyền nhiễm qua đường tình dục.
Ít bị mang thai ngoài ý muốn và ít bị lạm dụng tình dục hơn.
Thủ dâm khi nào là bệnh và cảm giác tội lỗi khi thủ dâm.
Mặc dù có hàng loạt những lợi ích về sức khỏe của thủ dâm được nêu ra, nhưng nhiều người vẫn cảm thấy tội lỗi và hổ thẹn về việc đó.
Có đến khoảng 50% đàn ông và 50% phụ nữ cảm thấy tội lỗi khi thủ dâm.
Trên thực tế, đa số những người đàn ông và phụ nữ mang theo rất nhiều cảm xúc lẫn lộn khi thủ dâm, nhưng cảm xúc nổi trội nhất vẫn là thỏa mãn và sung sướng.
Mặc dù thủ dâm là biện pháp thực hiện quan hệ tình dục an toàn nhất.
Tuy nhiên, chính những cảm xúc tiêu cực trong hoặc sau quá trình này làm đe dọa sức khỏe tình dục và hạnh phúc của nhiều người.
Mặc dù hầu hết các câu chuyện truyền thuyết liên quan đến thủ dâm đã bị bác bỏ.
Thì những người thủ dâm quá nhiều vẫn phải nhận những thái độ kỳ thị của những người xung quanh.
Tuy nhiên, khái niệm như thế nào là quá nhiều lại khá mơ hồ và hầu hết các trường hợp là hoàn toàn bình thường.
Thủ dâm chỉ được coi là bất thường khi bạn không thể kiểm soát hoạt động và hành vi thủ dâm của mình.
Ví dụ như việc bạn không thể ngừng việc thủ dâm lại được.
Việc thủ dâm liên tục gây rối loạn các chức năng động sinh hàng ngày của bạn.
Gây ảnh hưởng lên nghề nghiệp cũng như các mối quan hệ của bạn.
Các rối loạn này nằm trong bệnh cảnh rối loạn ám ảnh cưỡng chế.
Tóm lại, thủ dâm được coi là công cụ quan trọng để chúng ta tự tìm hiểu về bản thân.
Cũng như học hỏi thêm những khía cạnh của cuộc sống tình dục.
Chúng ta đều có mong muốn nội tại về việc khám phá bản thân mình.
Thủ dâm giúp chúng ta có những trải nghiệm về cơ thể, tâm hồn của bản thân mình.
Về những thứ ta thích hay không thích, những nơi ta muốn được chạm vào.
Những nơi làm chúng ta hưng phấn hay những chỗ không được chạm vào vì có thể làm ta mất hứng.
Thủ dâm là phương thức tình dục khiến ta dễ dàng tận hưởng chính mình.
Giúp tăng cường thể chất, tâm thần và sức khỏe tình dục của chúng ta.
Tuy nhiên, nếu lạm dụng việc này sẽ không tốt cho sức khỏe.
Và khi đó thủ dâm sẽ không tốt và được coi là một loại bệnh cần phải điều trị.